Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế và Hội Chữ thập đỏ tỉnh Thừa Thiên Huế vừa phối hợp tổ chức lễ khởi công xây dựng hai căn nhà và tặng 60 suất quà cho các hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn thuộc bản Cô Tài, huyện Xá Muội, tỉnh Salavan, nước bạn Lào.
Hai căn nhà được khởi công xây dựng cho các hộ gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn gồm ông Quỳnh Tơi và ông Hồ Lơn thuộc bản Cô Tài, huyện Xá Muội, tỉnh Sa La Van, Lào với mức hỗ trợ mỗi căn 30 triệu đồng một nhà.
Tại lễ khởi công, đại diện Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế và Hội Chữ thập đỏ tỉnh đã tặng 60 suất quà, mỗi suất trị giá 500.000 đồng cho các hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn tại bản Cô Tài.
Đây là hoạt động thiết thực nhằm hỗ trợ giúp đỡ nhân dân khu vực biên giới nước bạn Lào từng bước cải thiện đời sống, góp phần củng cố, tăng cường mối quan hệ đoàn kết hữu nghị giữa hai dân tộc.